Mặc dù không có các chính sách ưu đãi xé rào đối với các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài FDI.
Nhưng những năm qua, tỉnh Đồng Nai vẫn là điểm đến hấp dẫn đối với các nhà đầu tư.
Góp phần đưa địa phương này đứng thứ ba cả nước về thu hút vốn FDI.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Terumo BCT Việt Nam, 100% vốn Nhật Bản, đến đầu tư xây dựng nhà máy.
Tại khu công nghiệp Long Đức từ năm 2013 với số vốn ban đầu gần 99 triệu đô la Mỹ.
Đến nay, doanh nghiệp đã 3 lần tăng vốn lên gần 175 triệu đô la Mỹ.
Đại diện công ty cho biết, việc quyết định xây dựng nhà máy ở Đồng Nai là vì ở đây có môi trường đầu tư thuận lợi.
Các dịch vụ cung ứng cho việc sản xuất rất tốt, đặc biệt từ khi có tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Long Thành, Dầu Giây, việc di chuyển thuận tiện hơn rất nhiều.
Sau khi đánh giá các lựa chọn khác nhau, khu công nghiệp Long Đức tại Đồng Nai là nơi chúng tôi chọn lựa để đặt nhà máy.
Hơn nữa, môi trường đầu tư.
Tại tỉnh Đồng Nai cũng đang được cải thiện đáng kể với việc mở đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây năm 2000.
Giao thông cũng được cải thiện khá nhiều khi giảm được thời gian đi lại từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Đồng Nai từ 2 giờ xuống còn 1 giờ.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, lũy kế đến nay, tỉnh đã thu hút hơn 1.370 dự án FDI của nhà đầu tư đến từ 45 quốc gia, vùng lãnh thổ.
với tổng nguồn vốn hơn 28 tỷ đô la Mỹ.
Hiện 95% doanh nghiệp FDI trên địa bàn Đồng Nai đã và đang sản xuất, kinh doanh hiệu quả, đóng góp khoảng 30% ngân sách cho địa phương.
Tạo ra cái sự gần gũi hơn giữa doanh nghiệp với lại lãnh đạo các sở ngành.
Khi chúng ta gần gũi quen biết hơn thì chúng ta giải quyết công việc nó sẽ tốt hơn.
Và giải quyết công việc theo hướng là thân thiện, chứ không phải là theo hướng tôi đúng hay là anh sai.
Mà cái mục tiêu là hỗ trợ cho doanh nghiệp để cho kinh tế phát triển.
Để ngày càng thu hút nhiều tập đoàn lớn trên thế giới đến đầu tư.
Tỉnh Đồng Nai đang đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án trọng điểm, nhất là về giao thông như sân bay quốc tế Long Thành.
Các tuyến cao tốc kết nối Đồng Nai với khu vực Đông Nam Bộ, Tây Nguyên, Nam Trung Bộ và Tây Nam Bộ.
Ngoài ra, tỉnh Đồng Nai sẽ tăng cường xúc tiến thương mại, giới thiệu tiềm năng của địa phương ra nước ngoài để mời gọi nhà đầu tư.
Trong đó ưu tiên hoạt động trong lĩnh vực công nghệ cao, công nghiệp hỗ trợ.